chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Một lãnh đạo cơ quan thực thi pháp luật tỉnh Đồng Nai cho biết, cơ quan chức năng đang tạm giữ giám đốc công ty gỗ Bình Minh để xác minh, làm rõ, phục vụ công tác điều tra.
Đồng thời, đang chờ kết quả giám định để củng cố hồ sơ, xem xét khởi tố vụ án, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào lúc 8 giờ 10 phút ngày 1 tháng 5, tại công ty gỗ Bình Minh, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, xảy ra vụ nổ lò hơi làm 6 người tử vong, 5 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, quyền Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Võ Tấn Đức, Giám đốc Công an tỉnh, Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an tỉnh, Đại tá Trần Anh Sơn, Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu Nguyễn Văn Thuộc cùng nhiều lãnh đạo các sở ngành huyện Vĩnh Cửu đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo việc tập trung đưa những người bị thương đi cấp cứu, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Liên quan đến vụ việc, ngày 1 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Công an và lãnh đạo các bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Y tế đã kịp thời chỉ đạo khẩn trương, thăm hỏi gia đình các nạn nhân tử vong, cứu người bị thương và nhanh chóng điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, vụ tai nạn xảy ra tại khu vực nồi hơi, xưởng bán thành phẩm của công ty gỗ Bình Minh. Doanh nghiệp này có khoảng 200 lao động.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn có 42 công nhân đang làm việc. Công ty lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước, công suất sinh hơi 1.000 kg trên một giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Quá trình sử dụng, công ty phát hiện có hiện tượng trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra, vận hành thì nồi hơi phát nổ.
Kết luận bước đầu.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, Công an tỉnh Đồng Nai xác định nguyên nhân do lỗi kỹ thuật, lò hơi phát nổ gây ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Theo Cổng Thông tin Điện tử Công an tỉnh Đồng Nai, công ty gỗ Bình Minh do ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc.
Thưa quý vị, là một trong những nhân chứng vụ nổ lò hơi ở Đồng Nai, ông Hoàng Văn Kính vẫn chưa hết ám ảnh về sự việc kinh hoàng vừa xảy ra.
Theo lời kể của ông Kính, ông bị sức ép từ vụ nổ hạ gục, nhiều mảnh sắt kim vào cơ thể.
Xung quanh đồng nghiệp nằm la liệt.
Nhớ lại vụ nổ lò hơi tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh ở ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu khiến 6 người tử vong tại chỗ.
Ông Hoàng Văn Kính, 46 tuổi, chưa hết bàng hoàng.
Ông Kính cho hay khi đang đứng làm việc thì ông nghe thấy một tiếng ầm xong là gục tại chỗ, giống như con chim bị bắn bằng súng hơi.
Là một trong năm nạn nhân bị thương được đưa vào phòng cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Thống nhất, Đồng Nai sau vụ nổ sáng ngày.
1 tháng 5, nam công nhân cho biết cơ thể vẫn đang rất đau vì bác sĩ chuẩn đoán ông bị đa chấn thương.
Theo ông Kính, do các ngày lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, công ty vẫn hoạt động và trả lương gấp đôi nên nhiều công nhân đã đăng ký làm việc theo 2 ca 7 giờ 30 phút đến 17 giờ 30 phút và 18 giờ 30 phút đến 6 giờ 30 phút hôm sau.
Thì tiếng nổ lớn vang lên. Anh Bèo cho biết anh cứ như bị đạn bắn trúng gục ngay lập tức chứ không kịp phản ứng gì. Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh rộng hơn 10.000 m2.
Được chia làm ba nhà xưởng, xây tường, gạch xung quanh, mái lập tôn, chuyên làm ván lót sàn, tủ giường, bàn ghế.
Tại các nhà xưởng lại ngăn thành từng khu vực cắt xẻ, tiện gia công sản phẩm và đóng gói.
Cả sáng ngày 1 tháng 5, tại công ty có hơn 100 công nhân làm việc, riêng tại khu vực gần lò hơi có 42 người.
May mắn thoát nạn khi đứng làm việc cách lò hơi khoảng 80 mét, chị Lạc Thị Nâm, 34 tuổi.
Nói tiếng nổ tạo ra chấn động rất lớn, khiến các vách tường mái tôn rung chuyển.
Lúc lò hơi nổ, trong xưởng bụi mù mịt không thể thấy gì, chị cùng một số đồng nghiệp chạy toán loạn bằng nhiều lối để thoát.
Khi nghe tiếng một số người đang kêu cứu, họ đã quay lại kéo các nạn nhân bị thương ra ngoài.
Theo chị Nậm, áp lực từ vụ nổ đã xé toang một phần diện tích của xưởng.
Nhiều thanh sắt, máy móc bị uốn cong, biến dạng, văng hàng chục mét.
Vụ nổ cũng làm hư hỏng nhiều nhà dân ở lân cận xưởng gỗ.
Chị Nậm kể lại, những người tử vong thân thể không còn nguyên vẹn, cơ thể phùi đầy bụi, đến giờ chị vẫn còn ám ảnh.
Nạn nhân thiệt mạng có thể là các công nhân đã leo lên lò để sửa chữa, sau đó lò phát nổ khiến họ bị hất văng ra ngoài.
Theo công an huyện Vĩnh Cửu, vụ nổ lò hơi xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút, tai nạn khiến 6 người tử vong.
Từ 32 đến 39 tuổi, gồm Lò Văn Lòn, quê Sơn La, Lương Văn Hùng, quê Nghệ An, Trần Văn Nguyễn, quê Bắc Giang.
Trần Văn Cường, quê Bạc Liêu, Sơn Ngọc Thúy, quê Sóc Trăng, Xuân Seng Long, quốc tịch Trung Quốc.
Năm công nhân làm việc gần đó bị thương. Nguyên nhân ban đầu được xác định là lỗi kỹ thuật trong quá trình sửa chữa hoạt động gây nổ lò hơi.
Công ty sản xuất gỗ Bình Minh cho biết, trong quá trình sử dụng, doanh nghiệp phát hiện có trục trặc về kỹ thuật.
Và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra, vận hành.
Lò hơi phát nổ làm 6 người tử vong.
Năm công nhân bị thương được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Thống nhất cấp cứu.
Trong đó 3 người bị đa chấn thương đã được phẫu thuật.
Ông Kính và anh Bèo đang được bác sĩ theo dõi, điều trị.
Công an huyện Vĩnh Cửu đang phối hợp với chính quyền địa phương, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động.
Trước mắt, tỉnh hỗ trợ mỗi nạn nhân bị thiệt mạng trong vụ tai nạn lao động 20 triệu đồng, trường hợp bị thương 10 triệu đồng.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Lê Hồng Vân, đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Về trách nhiệm bồi thường, khoản 8 điều 3 Luật An toàn vệ sinh lao động năm 2015 nêu rõ.
Nếu cơ quan chức năng có đủ căn cứ xác định nạn nhân trong vụ nổ lò hơi thuộc trường hợp tai nạn lao động.
Thì dù lỗi thuộc về bên nào thì người sử dụng lao động vẫn phải có trách nhiệm bồi thường.
Nếu lỗi thuộc về đơn vị cung cấp thiết bị không thực hiện việc kiểm tra sửa chữa kịp thời.
Đảm bảo sự an toàn của thiết bị khi vận hành thì đơn vị này sẽ phải chịu trách nhiệm.
Sau khi có kết luận của cơ quan chức năng liên quan đến yếu tố lỗi, mức độ suy giảm khả năng lao động.
Nguyên nhân xảy ra tai nạn sẽ xác định mức độ bồi thường.
Điều 38 Luật An toàn vệ sinh lao động năm 2015 quy định.
Người sử dụng lao động có trách nhiệm bồi thường cho người lao động bị tai nạn lao động.
Mà không hoàn toàn do lỗi của chính người này gây ra và cho người lao động bị bệnh nghề nghiệp với mức như sau.
Ít nhất bằng 1,5 tháng tiền lương nếu bị suy giảm.
Từ 5 đến 10% khả năng lao động.
Sau đó cứ tăng 1% được cộng thêm 0,4 tháng tiền lương nếu bị suy giảm khả năng lao động từ 11 đến 80%.
Ít nhất 30 tháng tiền lương cho người lao động bị suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên.
Hoặc cho thân nhân người lao động bị tử vong do tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Ngoài ra, người sử dụng lao động phải trợ cấp cho người lao động bị tai nạn lao động.
Mà do lỗi của chính họ gây ra, một khoản tiền ít nhất bằng 40% mức quy định tại khoản.

Với mức suy giảm khả năng lao động tương ứng. Nếu người lao động đủ điều kiện được hưởng chế độ tai nạn lao động.
Thì sẽ được trợ cấp tùy theo suy giảm khả năng lao động.
Cụ thể, suy giảm khả năng lao động từ 5 đến 30% thì được hưởng trợ cấp một lần.
Từ 31% trở lên thì được hưởng trợ cấp hàng tháng.
Với người lao động tử vong, thân nhân của họ được hưởng trợ cấp một lần bằng 36 lần mức lương cơ sở.
Tại tháng người lao động bị tử vong và được hưởng chế độ tử tuất.
Luật sư Lê Hồng Vân nhấn mạnh.
Trường hợp đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, cá nhân vi phạm có thể bị xử lý hình sự về tội vi phạm quy định.
Về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở những nơi đông người.
Tùy theo tính chất, mức độ và hậu quả của hành vi, người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 20 đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 1 đến 12 năm.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ lò hơi.
Khiến 6 người tử vong thương tâm ở Đồng Nai. Những thông tin mới.
cảm ơn các bạn đã theo dõi